Những ngày cuối năm, không khí tất bật rộn ràng và khí thế hăng say lao động lan tỏa mạnh mẽ trên cả nước.
Hòa chung cùng không khí này, các doanh nghiệp kinh doanh cảng lớn ở khu vực cảng Hải Phòng đã về đích sớm.
Không chỉ vượt chỉ tiêu về kế hoạch xếp dỡ trong cả năm hai nghìn.
Cảng Hải Phòng đã có đóng góp tích cực cho ngân sách nhà nước.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn cảng.
Đời sống của người lao động cũng được ổn định và cải thiện.
Được biết hơn 18 tháng qua, cho dù còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng cảng container quốc tế Hải Phòng đã đạt được những thành tích đáng ghi nhận.
Đến nay, cảng đã tiếp nhận hơn 310 chuyến tàu với năng suất xếp dỡ trung bình.
Đạt từ 80 đến 100 move một giờ một tàu, 7 tuyến dịch vụ với 9 chuyến tàu một tuần.
Trong đó có hai tuyến xuyên Thái Bình Dương, hai tuyến Ấn Độ và ba tuyến nội Á.
Hoàn thành kế hoạch năm 2019 sớm hơn một tháng so với dự kiến.
Chính thức đạt được 350.000 container hàng xếp dỡ qua cảng.